Triệu Phong là một huyện đồng bằng nằm ở phía đông nam của tỉnh Quảng Trị, có 3 xã biên giới dọc bờ biển là Triệu An, Triệu Vân và Triệu Lăng, với hơn 3.600 hộ dân sinh sống.
Xác định tầm quan trọng của nhiệm vụ bảo vệ chủ quyền lãnh thổ biên giới quốc gia, giữ vững trật tự an toàn xã hội.
Những năm qua, đồn biên phòng Cửa Việt phối hợp với nhân dân các xã vùng biển đã làm tốt công tác bảo đảm an ninh quốc phòng, giữ vững biên giới quốc gia.
Ông Nguyễn Văn Giới làm nghề đánh bắt thủy sản trên biển hàng chục năm nay.
Được sự quan tâm hỗ trợ từ đồn biên phòng Cửa Việt, ông cùng các ngư dân đã tham gia vào tổ tàu thuyền tự quản đánh bắt chung xa bờ.
Sau 3 năm tham gia, ông cảm thấy yên tâm những lúc vươn khơi bám biển để làm ăn sinh sống cũng như tham gia bảo vệ chủ quyền thiêng liêng của Tổ quốc.
Bên cạnh đó, giúp ông cũng như những ngư dân khác trong tổ thuận lợi hơn trong việc giải quyết thủ tục ra vào cửa lạch. Cái hỗ trợ của đồn biên phòng Cửa Việt là coi như là thành lập cái tổ tự quản. Thế nhưng mà tôi thấy cái tổ tự quản của là rất có lợi.

ông nguyễn văn giới làm nghề đánh bắt thủy sản trên biển hàng chục năm nay
Tự thôn xóm với 80 thành viên, 10 tổ tàu thuyền tự quản đánh bắt chung xa bờ với 380 tàu thuyền, 952 thuyền viên tham gia bảo vệ biên giới quốc gia trên biển. Đồn biên phòng Cửa Việt cũng đã phối hợp với các lực lượng như công an, quân sự đứng chân trên địa bàn để tổ chức tuyên truyền cho bà con về các cái luật biển cũng như là các.
Đánh bắt hải sản trái pháp luật và phối hợp với các lực lượng chức năng để tổ chức là kiểm tra kiểm soát khi tàu thuyền xuất nhập lệch. Và trong thời gian tới thì cán bộ chiến sĩ tiếp tục là quán triệt cái kế hoạch cấp trên cũng như là để tham mưu cho chính quyền địa phương là tiếp tục rà soát và thành lập thêm nữa các cái tổ tự quản tàu thuyền để đảm bảo cùng phối hợp với lực lượng bộ đội biên phòng và các cơ quan chức năng để trong quản lý bảo vệ biên giới vùng biển đảo.
Có thể nói, hoạt động phối hợp giữa lực lượng bộ đội biên phòng với ngư dân vùng biển ở đây từng bước đi vào nề nếp, tạo ra bước chuyển biến tích cực trong mối quan hệ phối hợp công tác trên tinh thần trách nhiệm, hiệu quả cao.
Những kết quả đó đã góp phần thực hiện và hoàn thành xuất sắc các chỉ tiêu nhiệm vụ phát triển kinh tế, xã hội, quốc phòng an ninh trên địa bàn tỉnh Quảng Trị, qua đó khẳng định tính đúng đắn của chủ trương huy động sức mạnh tổng hợp của toàn dân trong bảo vệ chủ quyền an ninh biên giới của Tổ quốc.